Song song với các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Chính phủ đang đẩy mạnh các giải pháp phục hồi kinh tế.
Phấn đấu mức độ tăng trưởng GDP năm 2020 đạt 5,8.
Liệu mục tiêu này có thể thực hiện được hay không?
Sau đây là một số ý kiến đóng góp về giải pháp khôi phục nền kinh tế.
Dịch Covid-19 đã có tác động không nhỏ đối với kinh tế Việt Nam.
GDP 4 tháng đầu năm đạt 3,82%, thấp hơn so với cùng kỳ năm ngoái là 6,9.
Trước thực tế đó, chính phủ đưa ra hai kịch bản tăng trưởng.
GDP năm 2020 có thể tăng trưởng 4,4 đến 5,2% và phấn đấu đạt 5,4.
Nhưng nếu tình hình khó khăn hơn thì chỉ có thể đạt mức 3,6 đến 4,4.
Các chuyên gia nhận định trong khó khăn vẫn có những cơ hội buộc chúng ta phải thay đổi để thích ứng.
Có thể nói Trung Quốc, Mỹ và châu Âu chiếm một cái tỷ trọng có lẽ là đến ít nhất là 70.
Của nền kinh tế.
Toàn cầu. Ở ngoài ba cái thị trường đó, ở miền châu Á của chúng ta, chúng ta có Hàn Quốc.
Chúng ta có Nhật Bản, chúng ta có Đài Loan, rồi chúng ta có tất cả các nước ở trong vùng ASEAN.
Bên cạnh đó chúng ta có châu Phi, chúng ta có Nam Mỹ và châu Úc là những cái thị trường.
Mà chúng ta cần phải được triển khai mạnh mẽ hơn.
Thành ra đa dạng hóa thị trường là một trong những cái mà chúng ta cần phải làm.
Con đường duy nhất truy xuất nguồn gốc hàng hóa, số hóa để cho người dân.
Các cái nước trên thế giới.
Người ta có thể gắp được, người ta có thể tự mua được hàng hóa của Việt Nam.
Vì chúng ta đang ký kết rất nhiều các AFTA, ký kết rất nhiều các hiệp định.
và hoàn toàn có thể làm được đó
Và trong các hiệp định họ cũng yêu cầu doanh nghiệp phải minh bạch được điều đó.
Thì mới được hưởng những cái ưu đãi của cái hiệp định.
Và tôi nghĩ là đó là quan trọng nhất.
Thứ ba là chúng ta năm nay cũng cần phải tìm kiếm những động lực tăng trưởng mới.
Để bù đắp lại những cái thiếu hụt do cái dịch Covid đã tác động trong thời gian vừa qua.
Ví dụ thúc đẩy kinh tế tư nhân, ví dụ như là thúc đẩy thu hút đầu tư nước ngoài.
Trong bối cảnh có nhiều cái dịch chuyển dòng vốn đầu tư sang các nước Đông Nam Á.
Có Việt Nam chúng ta.
Ví dụ như là kích cầu nội địa, rồi giải ngân đầu tư công phải đẩy nhanh hơn nữa.
Và đặc biệt phải sớm hoàn thiện cái hành lang pháp lý cho kinh tế số, kinh doanh số.
Đây là một cái bối cảnh nó đang diễn ra rất mạnh mẽ.
Và chúng ta thiếu khuôn khổ pháp lý thì rất là khó để có thể triển khai thực hiện.
Để khôi phục nền kinh tế phải cần rất nhiều giải pháp đồng bộ.
Và thực hiện khẩn trương theo một lộ trình phù hợp.
Tái cơ cấu, xây dựng nền kinh tế trong tương lai dựa vào công nghệ số là sự lựa chọn đúng đắn.
Điều này đòi hỏi sự thích ứng mạnh mẽ, hành động quyết liệt để tăng năng lực cạnh tranh cho nền kinh tế.